phản ánh sau đây của nhóm phóng viên tại tp nam định tỉnh nam định
Ông Trần Trọng Kiêu, trú tại phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, là người sưu tầm đồ cổ.
Tháng 4 năm 2020, thấy tài khoản Facebook Biển Mặn giao bán xe đạp và đồng hồ cổ, ông đã liên lạc hỏi mua.
Do người bán tự giới thiệu là cán bộ hải quan, ông Kiêu tin tưởng và chuyển cho đối tượng hơn 130 triệu đồng để mua hàng.
Nhưng tiền thì mất mà hàng thì chẳng thấy đâu.
Mình nghĩ là người ta là cán bộ hải quan, người ta nói lên là tôi chuyển tiền cho người ta là cũng an tâm.
Sau một thời gian mà người ta mà không thấy chuyển tiền gì cả và người ta còn là nhắn tin là hàng gần tới nơi rồi.
Chúng tôi là không thấy, không nhận được hàng.
Chúng tôi mới bảo nếu mà không nhận được hàng thì chúng là.
Anh là có ý định lừa đảo rồi.
Tiếp nhận đơn trình báo của bị hại, chỉ trong thời gian ngắn điều tra truy xét.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Văn Tuấn.
Sinh năm 1995, trú tại Thụy Phong, Thái Thụy, Thái Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quá trình đấu tranh khai thác mở rộng, Tuấn khai nhận cũng với thủ đoạn trên đã lừa 5 người khác.
Chiếm đoạt 175 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền trên Tuấn dùng vào tiêu xài cá nhân và chơi điện tử.
Cuối tháng 3 năm 2020 thì em bắt đầu là đăng tải hình ảnh, một số hình ảnh xe đạp lên và sau đấy thì.
Có Facebook của chú Kiêu, Trần Kiêu là nhắn tin và hỏi giá và muốn mua xe.
Thì em mới báo giá cho chú và sau đấy thì chú đồng ý mua và em yêu cầu chú chuyển tiền.
Đây không phải là vụ việc duy nhất.
Chỉ 6 tháng đầu năm nay, Công an thành phố Nam Định tiếp nhận hàng chục vụ việc công dân đến trình báo.
Liên quan đến việc bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội Facebook và Zalo.
Đánh vào tâm lý ham rẻ của người mua, các đối tượng lừa đảo thường đăng bán những sản phẩm chất lượng tốt.
Nhưng giá thấp hơn ngoài thị trường.
Sau khi nhận tiền từ người mua, đối tượng sẽ hủy toàn bộ thông tin giao dịch trước đó.
Cũng như tài khoản mạng xã hội.
Với chiêu thức này, nhiều người nhẹ dạ cả tin đã sập bẫy.
Chúng tôi tập trung chủ yếu là phòng ngừa không để xảy ra tội phạm.
Với công an thành phố Nam Định thì là chúng tôi, một là chúng tôi đã ra, chúng tôi đã in rất nhiều bài tuyên truyền.
Để phát hành trên các phương tiện thông tin đại chúng hoặc là có thể là nhắn tin trên điện thoại.
Đến từng số thuê bao để khuyến cáo người dân tránh việc là bị lợi dụng để bị lừa đảo trên mạng.
thứ hai là tại một số các điểm giao dịch như ngân hàng chúng tôi đã giám những tờ rơi
vào những tờ rơi
chúng tôi đã giám những tờ rơi vào những tờ rơi và chúng tôi đã giám những tờ rơi vào những tờ rơi
Vào những cái quầy giao dịch để những người đến khi người ta đến chuyển tiền thì.
Thì cũng nói là một là cảnh báo cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài lừa đảo qua mạng xã hội, thời gian gần đây trên địa bàn Nam Định đã xuất hiện nhiều đối tượng.
Đứng ra thuê người lao động, công nhân, sinh viên dùng giấy tờ tùy thân của họ để mở tài khoản ngân hàng.
Sau đó mua lại tài khoản và thẻ này nhằm mục đích lừa đảo.
Vì vậy, Công an thành phố Nam Định khuyến cáo người dân cần nâng cao cảnh giác trước các thủ đoạn trên.
Để tránh những hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tiếp tục với một thông tin từ tỉnh Bạc Liêu.
Đột nhập nhà dân để trộm cắp tài sản, Hà Văn Ngoan sinh năm 1980.
Trú tại thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bạc Liêu.
Tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Để có tiền mua ma túy sử dụng, khoảng 3 giờ sáng ngày 15 tháng 6.
Ngoan cùng đồng bọn đột nhập vào nhà một người dân trên địa bàn phường 7.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu, lấy trộm nhiều tài sản như điện thoại, iPad, tiền vàng.
Hà Văn Ngoan là đối tượng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy, vừa ra tù vào tháng 10 năm ngoái.
Thưa quý vị, thực tế các đợt lực lượng công an các địa phương vận động thu hồi vũ khí.
Vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ đã cho thấy hiện nay vẫn còn một số lượng lớn.
Các loại súng thô sơ, súng tự chế tồn đọng trong nhân dân.
Những loại vũ khí này hoàn toàn được chế tạo từ các vật dụng thô sơ có sẵn trong đời sống.
Không ít người có suy nghĩ cho rằng loại vũ khí này không hề nguy hiểm.
Thế nhưng trên thực tế đã có nhiều vụ án mạng từ loại vũ khí này.
Ngày 27 tháng 5 vừa qua, Tráng A Vảng ở xã Pú Đao, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Cùng con trai là Tráng A Sinh dùng súng tự chế vào rừng săn bắn.
Quá trình săn bắn, ông Vảng đã bắn nhầm vào con trai mình.
Khiến người con tử vong vì đạn bi bằng chì găm vào người.
Đây chỉ là một trong số rất nhiều vụ việc đau lòng từ súng tự chế.
Số súng tự chế này vừa được công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Vận động thu hồi trong đợt triển khai cao điểm, thu hồi vũ khí vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ tại địa phương.
Bằng mắt thường có thể nhìn thấy súng được chế tạo hết sức thô sơ với ống nước, ống đồng, dây cao su.
Súng tự chế dạng hơi cồn, sử dụng cồn thì bằng những vật dụng rất là đơn giản.
Và dễ dàng.
Mua ở ngoài thị trường được. Lấy cái ống.

và đây cũng vẫn là cái bình chứa khồn
Bi của xe đạp, xe máy. Và đây là cũng vẫn là.
nhìn đơn giản như này thôi nhưng mà tính sát thương của vũ khí này cũng rất là lớn
có thể bắn thủ những cái tôn và ví dụ như tét nước
Nhìn đơn giản như này thôi nhưng mà tính sát thương của cái vũ khí này cũng rất là lớn, có thể là bắn thủng những cái mảnh tôn và ví dụ như tét nước của các hộ gia đình nó có thể thủng được, và mức độ tầm bắn của nó cũng phải trên 100 mét.
Hiện nay, phổ biến có hai loại súng tự chế thường được nhân dân sử dụng là súng kíp và súng hơi cồn.
Các loại súng này có đủ kích cỡ khác nhau và các bộ phận của súng được ráp nối với nhau một cách rời rạc.
Đa phần người dân tự chế súng và tàng trữ nhằm mục đích săn bắn.
Mà không lường hết được những nguy hiểm từ loại vũ khí này.
Trong thời gian cuối tháng 4 thì tôi có đi làm đồng, tôi có phát hiện nhặt được một khẩu súng tự chế.
Thì lúc ban đầu thì tôi có sử dụng.

Mục đích là bắn chim. Cái lượng mà vũ khí và công cụ hỗ trợ còn tồn đọng trong dân cũng còn tương đối nhiều. Có một số các loại súng mà do người dân tự chế.
và các loại súng vũ khí này
Cái mạng để người ta nghiên cứu và người ta tự chế. Và các cái loại súng vũ khí này thì chủ yếu là phục vụ cho việc bắn chim, cò, săn bắt ở địa phương.
Hiện nay, Bộ Công an đang triển khai đợt cao điểm toàn dân giao nộp.
Và đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Tính đến thời điểm hiện nay, công an các địa phương đã vận động thu hồi hàng trăm các loại vũ khí.
Công cụ hỗ trợ các loại, trong đó có số lượng lớn các loại súng tự chế.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy công tác tuyên truyền vẫn còn nhiều bất cập.
Khiến một bộ phận người dân vẫn thiếu hiểu.
Biết về các quy định pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Công tác phổ biến tuyên truyền ở một số địa phương, một số địa phương địa bàn cơ sở.
Cũng còn hạn chế, mới chỉ chưa thường xuyên, chủ yếu mà là theo đợt cao điểm thì tuyên truyền.
Nếu chúng ta thực hiện không thường xuyên thì hiệu quả không cao.
Cái nhận thức người dân còn hạn chế.
Đối với đồng bào dân tộc, khi đã có nhận thức được cái mức độ nguy hiểm.
Tác hại của vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Và các quy định của pháp luật liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thì đồng bào dân tộc sẽ không sản xuất, chế tạo sản xuất trái phép cái vũ khí.
Để săn bắn cũng như là thực hiện các nghi lễ của đồng bào dân tộc.
Những hậu quả đau lòng từ súng tự chế chính là bài học đắt giá.
Với những ai còn đang cố tình tàng trữ, sử dụng loại vũ khí này.
Và đây cũng là quyết tâm của lực lượng công an và các cấp chính quyền địa phương.
Trong công tác vận động, thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Từ đó góp phần giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tăng Bá Trưởng, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Thành, xã Lai Vu, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Phùng Thị Trung, sinh năm 1978.
Hộ khẩu thường trú tại số 18 đường Bắc Sơn, khu An Ninh, thị trấn Hữu Lũng, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Mạnh Hiệp, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 khối 4.
Thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.